Từ bài đăng trên báo điện tử Vietnamnet liên quan tới vụ việc trên, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho hay, theo quy định của pháp luật, tội ép buộc người khác quan hệ trái ý muốn có cấu thành hình thức.
Tức là chỉ cần đối tượng thực hiện hành vi khống chế, đe dọa hoặc lợi dụng tình trạng không thể tự vệ được của nạn nhân.
Để thực hiện hành vi quan hệ trái ý muốn với nạn nhân.
Không phụ thuộc đối tượng đã thỏa mãn nhu cầu sinh lý hay chưa.
Hành vi vẫn cấu thành tội phạm theo quy định tại Điều 141 Bộ Luật Hình sự.
Nhìn nhận vụ việc dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường bày tỏ quan điểm.
Trước tiên phải khẳng định hành vi của đối tượng Cương là rất manh động, liều lĩnh và xem thường pháp luật.
Việc Cương cầm hung khí khống chế đe dọa nạn nhân, đòi giở trò đồi bại đã đủ dấu hiệu cấu thành tội.
Theo khoản 1, điều 141 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Đối tượng có thể sẽ phải đối mặt với khung hình phạt từ 2 đến 7 năm tù.
Thông tin ban đầu từ phía cơ quan chức năng.
Tại thời điểm bị bắt giữ, đối tượng có sử dụng rượu bia.
Có thể việc bị tác động hưng phấn bởi chất kích thích khiến cho đối tượng thực hiện hành vi manh động hơn, liều lĩnh hơn.
Tuy nhiên, theo quy định của luật, việc sử dụng rượu bia hoặc chất cấm không phải là căn cứ để loại trừ trách nhiệm hình sự.
Bởi vậy, mặc dù đối tượng thực hiện hành vi hiếp dâm tại thời điểm có hơi men.
Thậm chí, say rượu bia thì đối tượng này vẫn phải chịu trách nhiệm hình sự.
Theo luật sư, cơ quan điều tra sẽ tiếp tục làm rõ nguyên nhân sự việc.
Làm rõ diễn biến hành vi của đối tượng gây án, đánh giá tính chất nghiêm trọng của sự việc để làm căn cứ giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đồng thời, cơ quan điều tra cũng sẽ làm rõ nhận thức, ý thức chủ quan của đối tượng.
Làm rõ nhân thân lai lịch, lý lịch của đối tượng gây án để xác định nguyên nhân sự việc là do bệnh lý hay do suy đồi đạo đức, nhân cách của đối tượng gây ra.
Thực tế cho thấy rất nhiều đối tượng thực hiện hành vi đồi bại bị phát hiện, bắt giữ, xử lý.
Nhưng sau khi trở về với đời sống xã hội thì lại tiếp tục phạm tội do vấn đề sinh lý bất thường, khó kiểm soát cảm xúc và hành vi.
Hiện Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Phan Văn Cương.
Dù chưa biết đối tượng trong vụ việc trên sẽ đối diện với mức án nào, nhưng sự bình tĩnh thông minh của chủ shop quần áo đã khiến cho nhiều người khâm phục.
Đó cũng là bài học cho phái yếu khi không may rơi vào những tình huống tương tự.
Để tự bảo vệ mình, phụ nữ cần đề cao cảnh giác, chuẩn bị sẵn tâm thế đối phó với các tình huống nguy hiểm, bảo vệ bản thân.
Cố gắng duy trì sự tỉnh táo và lý trí để tự cứu mình khi có bất trắc.
Ngày 7 tháng 5, mạng xã hội dậy sóng trước clip ghi lại cảnh người đàn ông cầm dao xông vào cửa hàng quần áo ở thị trấn Gia Khánh.
Huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc, đe dọa một cô gái trong cửa hàng cởi đồ để giở trò đồi bại.
Clip trên được lan truyền với tốc độ chóng mặt. Rất nhiều người đã đặt ra câu hỏi đây có phải sự thật hay không?
Vào sáng ngày 8 tháng 5, một cán bộ đại diện công an huyện Bình Xuyên, Vĩnh Phúc xác nhận clip trên không phải dàn dựng.
mà là một sự việc có thật xảy ra trên địa bàn huyện.
Công an huyện Bình Xuyên đã bắt giữ một người đàn ông có hành vi dùng dao đe dọa, khống chế, ép nữ chủ cửa hàng quần áo.
Trên địa bàn thị trấn Gia Khánh, huyện Bình Xuyên phải đồng ý quan hệ trai gái, sau đó đột nhập bất hợp pháp nơi ở của nạn nhân.
Cụ thể, sự việc xảy ra vào khoảng 22 giờ 30 phút ngày 5 tháng 5 sau khi uống bia ở trại Cúp, thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên.
Phan Văn Cương, sinh năm 1992, điều khiển xe mô tô trong trạng thái đã ngà ngà say, đi từ thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên.
Hướng về nhà ở thị trấn Kim Long, huyện Tam Dương. Đến khoảng 23 giờ 35 phút cùng ngày, khi đi qua một cửa hàng mua bán quần áo.
Ở thị trấn Gia Khánh, huyện Bình Xuyên, Cường nhìn thấy cửa hàng vẫn còn sáng đèn.
Đặc biệt qua lớp cửa kính, hắn trông thấy chị DTH sinh năm 1986 ở huyện Bình Xuyên là chủ quán đang lúi húi thử đồ bên trong quán.
Hơi men trong người khiến cho bản tính của Cương nổi dậy. Thêm vào đó trời đã khuya, chị Hát lại chỉ có một mình.
Hắn bèn nảy sinh ý định giở trò đồi bại với nạn nhân. Nghĩ là làm, nghi phạm Cương đã đỗ xe mô tô ở phía trước cửa hàng.
Lấy con dao dài 32 cm, xông vào trong cửa hàng và đến vị trí của chị Hát đang đứng. Do không có sự chuẩn bị trước.
Lại bị tấn công bất ngờ, chị Hát mặt trắng bệch, chỉ biết đứng im trước loạt hành động táo tợn của Cương.
Đối tượng dùng hung khí sắc nhọn đe dọa chị Hát phải cởi đồ rồi cho hắn quan hệ, nếu không hắn sẽ sát hại chị.
Theo hình ảnh được camera trong cửa hàng ghi lại, Cương một tay cầm hung khí, một tay ghì cổ để chị Hát không thể chạy trốn hay kêu la.
Đối tượng liên tục dùng hung khí áp sát vào người của chị Hát.
Yêu cầu chị phải cởi quần cho hắn thỏa mãn. Nhận thấy tình hình hiện tại, nếu cứ cố gắng phản kháng thì sẽ khiến cho bản thân bị thương.
Chị Hát đã nhanh trí, giả vờ sợ hãi, đồng ý với yêu cầu cởi đồ để cho Cương thực hiện hành vi quan hệ.
Sau đó nạn nhân tìm lý do để trì hoãn là đeo bao, kéo dài thời gian, mong sẽ có ai đó đi qua trông thấy giúp đỡ.
Tưởng nạn nhân không còn phản kháng, đối tượng buông bỏ cảnh giác, đặt hung khí xuống bàn, uống nước rồi ôm ghi lấy chị Hát.
Nhân lúc nghi phạm lơ là, chị Hát giật được con dao, đồng thời hô hoán người dân xung quanh đến giúp đỡ.
Thấy vậy, Cương đã bỏ chạy trong tình trạng quần bị tụt nửa ra ngoài thì bị quần chúng nhân dân bắt giữ.
Lúc bị bắt, đối tượng Cương có biểu hiện sử dụng rượu bia.
Ngay sau đó, Cương được đưa về trụ sở công an huyện Bình Xuyên để điều tra xác minh làm rõ hành vi.
Tại cơ quan điều tra, nghi phạm Cương đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện Công an huyện Bình Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Phan Văn Cương về hành vi gây án táo tợn trên.
Liên quan tới vụ việc, bà Nguyễn Thị Thu Thanh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Gia Khánh, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Ngay trong ngày 8 tháng 5, chúng tôi đã có văn bản gửi đến các khu dân cư, tuyên truyền trên loa truyền thanh về việc tăng cường an ninh trật tự.
Cảnh giác với những đối tượng lạ mặt, không phải là người địa phương.
Sự việc trên cho thấy nguy hiểm luôn rình rập ở xung quanh chúng ta, không phải cứ ra đường thì mới trở thành nạn nhân của những đối tượng biến thái, táo tợn.
Tất cả mọi người, đặc biệt là các bạn nữ, cần luôn cảnh giác đề phòng trước những đối tượng lạ mặt khi thấy họ có hành vi đáng nghi.
Giữ bình tĩnh cho bản thân và tìm đến sự giúp đỡ từ những người xung quanh hoặc cơ quan chức năng.
Sáng ngày 8 tháng 5, bà Nguyễn Thị Thu Thanh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Gia Khánh, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ việc một người đàn ông dùng hung khí có hành vi uy hiếp ép người phụ nữ là chủ shop quần áo quan hệ.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng phối hợp cùng quần chúng nhân dân đã bắt giữ được đối tượng.
Bà Thu Thanh cho biết, qua báo cáo ban đầu, vào thời điểm bị bắt, đối tượng có sử dụng rượu bia.
Đồng thời là người ở huyện khác di chuyển tới địa bàn phường, không phải người của địa phương.
Theo điều tra, vào tối ngày 5 tháng 5, sau khi uống bia ở trại cúp, thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên.
Nghi phạm Phan Văn Cương, sinh năm 1992, trú tại thị trấn Kim Long, huyện Tam Dương, Vĩnh Phúc, điều khiển xe máy về nhà.
Đến khoảng 23 giờ 35 phút cùng ngày, Phan Văn Cương đi qua một cửa hàng buôn bán quần áo ở thị trấn Gia Khánh.
Thì thấy chị DTH sinh năm 1986 ở huyện Bình Xuyên là chủ quán thời trang đang thử đồ.
Sau đó, nghi phạm Cương nảy sinh ý định làm bậy với nạn nhân.
Để thực hiện hành vi, Cường đã đỗ xe máy phía trước cửa hàng, lấy con dao dài 32 cm.
Vào trong cửa hàng, đe dọa chị Hát phải cho hắn quan hệ.
Lo sợ đến tính mạng của mình nên chị Hát đã giả vờ đồng ý và tìm cách phân tán sự chú ý của đối tượng.
Và lúc Cương không để ý, người phụ nữ này đã giật được con dao, đồng thời hô hoán người dân xung quanh đến giúp đỡ.
Thấy vậy, nghi phạm Cường đã bỏ chạy ra ngoài thì bị quần chúng nhân dân bắt giữ.
Ngay sau đó, Cương đã được đưa về trụ sở công an huyện Bình Xuyên để điều tra, xác minh làm rõ hành vi.
Quá trình làm việc, Cường đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội nêu trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt bị can để tạm giam đối với Cương.
Và đang tiếp tục điều tra giải quyết theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, sau khi đoạn video được chia sẻ lên mạng xã hội, rất nhiều người đã bày tỏ thán phục trước sự bình tĩnh, tỉnh táo của chủ shop quần áo.
Bởi đối tượng vô cùng manh động, có hung khí, nếu không làm theo sẽ bị đe dọa nghiêm trọng đến tính mạng.
Một người dùng mạng xã hội bình luận, bái phục chị chủ shop, chị đã quá bình tĩnh để xử lý tình huống.
Nếu phải mình sợ hãi bỏ chạy và hô hoán thì chắc chắn là không bảo toàn được tính mạng.
Liên quan đến vụ việc, bà Thanh cho hay, ngay trong ngày 8 tháng 5, chúng tôi sẽ có văn bản gửi đến các khu dân cư.
Tuyên truyền trên loa truyền thanh về việc tăng cường an ninh trật tự, cảnh giác đối với những đối tượng lạ mặt, không phải là người dân địa phương.
Sự việc trên là lời cảnh báo tới nhiều người, nhất là các chị em phụ nữ khi bán hàng hay ở một mình.
Đồng thời khi xảy ra sự việc, cần phải thực sự bình tĩnh để xử lý, bởi giữ được sự an toàn tính mạng của bản thân là quan trọng nhất.